Vào cái việc gì ạ? Thể hiện cái mối quan hệ tình cảm của mình, và chính cái đó là cái mà cái sơ hở trong cái việc phòng ngừa, và chính các cái đối tượng này sẽ lợi dụng những cái sơ hở đó để mà ra tay thực hiện các cái hành vi chiếm đoạt tài sản.
Qua hai vụ án trên, có thể thấy rằng các đối tượng tội phạm rất manh động, sẵn sàng ra tay thực hiện hành vi giết người nhằm thực hiện chót lọt hành vi cướp tài sản.
Để không trở thành nạn nhân của những tên tội phạm nguy hiểm, người dân cần hết sức đề cao cảnh giác.
Không đi theo các đối tượng lạ mặt, không thân thiết, không đủ tin tưởng.
Đặc biệt không đi đến những nơi vắng vẻ.
Không có ánh đèn, xa khu dân cư như bờ đê, cánh đồng.
Trong trường hợp cần thiết, hãy đi cùng người thân và không nên mang theo các tài sản có giá trị lớn.
Đồng thời không chống trả các đối tượng tội phạm khi bị cướp, báo cho lực lượng chức năng nhằm hỗ trợ.